Trên địa bàn huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận, có mưa lớn cục bộ đã gây sạt lở tuyến đường DT.
Từ Hòa Thắng đi Hòa Phú thuộc địa bàn xóm Tân Phú, xã Hòa Phú, huyện Tuy Phong.
Do lượng nước tập trung nhiều về cống tiêu tại vị trí km 64 trên tuyến đường mới Hòa Thắng Hòa Phú.
Cùng với lượng mưa lớn trong khu vực đã gây dòng chảy lũ với cường độ mạnh tràn về hướng biển.
Làm sạt lở nghiêm trọng đồi cát bên trên tuyến đường DT 716 cũ.
Cát tràn chảy xuống phía hạ lưu làm bồi lấp nhiều đoạn trên tuyến đường DT 716 cũ.
Với chiều dày từ 0,4 tới 0,5 mét.
Ngay sau khi xảy ra sạt lở, Ủy ban nhân dân huyện Tuy Phong cùng với chính quyền địa phương.
Đã tới kiểm tra xác định thêm những khu vực có khả năng còn xảy ra sạt lở khi có mưa lớn.
Để có phương án phòng tránh, đồng thời vận động người dân di rời các ngôi mộ bị cát bồi lấp.
Về nơi tập trung mới, tránh bị bồi lấp trở lại khi xảy ra mưa lớn trong khu vực.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải chủ trì.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Tuy Phong kiểm tra xem xét lại hiện trạng khu vực.
Đề xuất hướng xử lý chung cho toàn khu vực và khắc phục sạt lở bồi lấp tuyến đường DT 716 cũ.